Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hưng Yên đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng năm 2015.
Triển khai nhiệm vụ năm 2018 và tổng kết nghị quyết Trung ương 3 khóa 8.
Về chiến lược cán bộ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Thời gian qua, tỉnh Hưng Yên đã tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp vững vàng về chính trị.
Gương mẫu về đạo đức, lối sống, có trình độ chuyên môn, năng lực thực tiễn, từng bước được trẻ hóa.
Năm 2018, công tác xây dựng Đảng của tỉnh Hưng Yên tập trung vào các nhiệm vụ.
Đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Tăng cường bồi dưỡng, đào tạo nâng cao trình độ chính trị, chuyên môn, nghiệp vụ.
Và trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, công chức các cấp, thực hiện tốt công tác kiểm tra.
Giám sát cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp.
Tại hội nghị, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hưng Yên đã biểu dương, trao tặng cờ.
Tặng bằng khen cho nhiều tổ chức cơ sở đảng, chi bộ trực thuộc đảng ủy cơ sở và đảng viên.